Không những phải giỏi nghề xây, những người thợ ở đây còn cần phải am hiểu về kiến trúc.
Biết kết hợp hài hòa giữa các chi tiết mẫu thiết kế chung của Lăng Khải Định và kiến trúc hiện đại.
Cuộc sống diễn ra tại An Bằng giống như một thành phố cõi âm.
Với hàng loạt dịch vụ đi kèm như thuê người thắp nhang, quét dọn, bật điện vào ban đêm cho các lăng mộ.
Thu nhập trung bình mỗi tháng của những người làm công việc chăm sóc lăng mộ cũng từ 3 đến 4 triệu đồng.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhịp sống 24 trên 7 xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Hôm nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc.
Và trao quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an cho các đơn vị tham gia phá án.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các đơn vị tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Tại các tỉnh thành để xử lý đúng người đúng tội.
Quá trình điều tra phải đảm bảo yêu cầu về nghiệp vụ, pháp luật, tạo sự đồng thuận trong dư luận xã hội.
Bước đầu công an xác định công ty Alibaba do Nguyễn Thái Luyện sinh năm 1985 cầm đầu.
Đã lừa hơn 6.700 khách hàng để chiếm đoạt hơn 2.500 tỷ đồng.
Ngoài việc bắt giữ khẩn cấp Luyện và Nguyễn Thái Lĩnh, sinh năm 1989, em trai của Luyện.
Mời nhiều nhân sự chủ chốt của công ty này lên làm việc để củng cố hồ sơ vụ án.
Tổ chức khám xét tại trụ sở và các chi nhánh của công ty Alibaba trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai đã thu giữ.
376 thùng tài liệu trên 9 tỷ đồng, 257 miếng kim loại màu vàng.
20 thỏi kim loại màu vàng, 3 xe ô tô và 40 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, vân vân.
Đây là kết quả bước đầu nhưng rất quan trọng trong đấu tranh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao thành tích.
Của các đơn vị tham gia vụ án đã đưa các đối tượng liên quan ra xử lý trước pháp luật.
Ngăn chặn hành vi phạm tội, lấy lại niềm tin trong nhân dân.
Chúng ta cũng đã xác định là thu gom mua đất nông nghiệp rồi các loại đất khác của các cá nhân.
Sau đó là dựng các cái biển để quảng cáo đó là các cái dự án bất động sản.
Rất nhiều cái mảnh đất đó là đất nông nghiệp, đất không nằm trong cái quy hoạch của phát triển đô thị.
Thế nhưng dưới những cái hình thức như vậy thì quảng cáo để cho gây lòng tin của những người dân.
Để góp tiền vào với cái thủ đoạn để cùng ấy là phát triển cái dự án để cùng chia lời.
Nhưng mà bản chất của nó thì không phải như vậy.
Công tác xác minh, công tác lập án và đấu tranh.
Cũng như là phối hợp giữa cơ quan điều tra bộ, cơ quan điều tra của Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Viện kiểm sát.
Bước đầu tôi cho rằng đảm bảo các yêu cầu về nghiệp vụ, pháp luật.
Và chúng ta thấy là đồng thuận của dư luận rất cao.
Cũng trong buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
đã trao quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an cho các đơn vị tham gia phá án.
Trung tướng Lê Đông Phong, Giám đốc Công an tp Hcm cũng quyết định thưởng nóng cho các đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng cũng kêu gọi ai là nạn nhân của công ty Alibaba.
Liên hệ với cơ quan công an để cung cấp thông tin phục vụ điều tra vụ án.
Vào sáng nay tại khu Liên hợp Thể thao tỉnh Phú Thọ đã diễn ra lễ bế mạc Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Do Công an tỉnh Phú Thọ đăng cai tổ chức từ ngày 14 đến hết ngày 21 tháng 9.
Với hai nội dung thi đấu là bóng bàn và taekwondo.
Tham gia đại hội khỏe năm nay có sự góp mặt của 52 đơn vị với 549 cán bộ chiến sĩ.
Tranh giải ở 33 bộ môn huy chương.
Riêng bộ môn bóng bàn có 46 đơn vị tham gia với 270 vận động viên thi đấu ở 14 nội dung.
Môn taekwondo có 15 đơn vị tham gia với 132 vận động viên thi đấu ở 19 nội dung cá nhân và đồng đội.
Sau 5 ngày thi đấu sôi nổi, ở môn taekwondo, xếp hạng nhất toàn đoàn thuộc về Công an thành phố Hà Nội.
Với 9 huy chương vàng, 5 huy chương bạc, 2 huy chương đồng.
Ở bộ môn bóng bàn, dẫn đầu là Công an tỉnh Nam Định với 4 huy chương vàng, 2 huy chương bạc và 1 huy chương đồng.

hẹn gặp lại